Một số tin tức an ninh trật tự.
Chiều tối qua ngày 12 tháng 10, một vụ nổ lò hơi đã xảy ra tại công ty cổ phần gạch ốp lát BNC.
Khu công nghiệp Quế Võ 2, xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Khiến 3 người chết, 6 người bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh và các cơ quan chức năng.
Đã kịp thời có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác cấp cứu người bị nạn.
Điều tra nguyên nhân vụ nổ và khắc phục hậu quả.
Qua điều tra ban đầu, lực lượng chức năng nhận định đây là vụ nổ khí hóa than.
Tại trạm khí hóa than của công ty cổ phần gạch ốp lát BNC.
Sau khi vụ nổ xảy ra, cơ quan chức năng và công ty cổ phần gạch ốp lát BNC.
Kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nạn nhân và gia đình.
Các nạn nhân tử vong.